Dịch COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp tại khu vực Đông Nam Á.
Buộc các nhà chức trách các nước phải thắt chặt các biện pháp kiểm soát bệnh dịch.
Malaysia thông báo đã ghi nhận thêm hơn 150 ca mắc cùng với 3 ca tử vong mới trong ngày hôm qua.
Malaysia hiện là nước có tổng số ca nhiễm cao nhất Đông Nam Á với gần 4.700 ca.
Trong khi đó, Indonesia cũng ghi nhận số ca mắc trong ngày cao kỷ lục với gần 450 trường hợp.
Philippines và Singapore cùng ngày đều ghi nhận hơn 200 ca mắc mới.
Trong khi Thái Lan trải qua ngày thứ tư liên tiếp ghi nhận số ca nhiễm mới ở mức hai con số và đang có chiều hướng giảm dần.
Lào cũng ghi nhận thêm một ca nhiễm mới.